Thưa quý vị, Bắc Bộ tiếp tục nắng nóng diện rộng và dự báo là sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Chúng ta nên hạn chế các hoạt động ngoài trời không cần thiết để bảo vệ sức khỏe.
Vâng, đối với khu vực miền Trung thì nắng nóng có thể duy trì cả chục ngày nữa.
Nguy cơ cháy rừng ở Trung Bộ là rất cao.
Bà con nên đề phòng và dừng việc xử lý thực bì, đốt nương rẫy trong rừng vào những ngày này.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì mưa rông sẽ tập trung vào tầm chiều tối.
Ở cục bộ có điểm mưa to có thể gây ngập úng vùng trũng thấp.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét, gió giật mạnh.
Thêm vào đó thì quý vị cần đề phòng hiện tượng chập điện, cháy điện trong mùa mưa.
Nên đặt các thiết bị điện trong nhà ở vị trí cao và cách xa tường.